Thưa quý vị, hội thi giảng viên dạy giỏi cấp bộ là hoạt động chuyên môn mang tính chất quyết định trong việc đẩy mạnh phong trào thi đua dạy tốt học tốt, đổi mới phương pháp giảng dạy nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả đào tạo.
Đây là khẳng định của Thượng tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tại lễ khai mạc Hội thi giảng viên dạy giỏi cấp bộ năm học 2021-2022 vừa được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Hội thi giảng viên dạy giỏi cấp bộ năm nay có sự tham gia dự thi của gần 100 giảng viên là các thầy cô giáo tiêu biểu và đạt nhiều thành tích cao trong phong trào dạy giỏi của các học viện, trường Công an Nhân dân.
Hội thi được tổ chức ở 5 lĩnh vực với 6 hội đồng gồm lý luận chính trị và khoa học xã hội nhân văn, pháp luật, nghiệp vụ, ngoại ngữ, giáo dục quốc phòng, võ thuật.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định hội thi là một sân chơi để giảng viên thao diễn sư phạm cùng trao đổi và học hỏi kinh nghiệm lẫn nhau, qua đó khuyến khích, động viên các thầy cô tinh thần tự học, tự nghiên cứu và sáng tạo.
Đây cũng là một dịp để cho các cơ quan chức năng đánh giá, ghi nhận về kết quả phong trào dạy giỏi của các nhà trường, học viện trong Công an Nhân dân.
Qua đó đã tạo nên những phong trào thi đua, dạy giỏi, học tốt đã được phát triển một ngày một cách sâu rộng trong các học viện và nhà trường trong Công an Nhân dân.
Hội thi cũng là một dịp để cho các học viện, nhà trường trong Công an Nhân dân nhìn nhận lại những thành tích đã đạt được, cũng như những mặt còn tồn tại, hạn chế, nhất là trong việc sử dụng các phương pháp giảng dạy, để có những biện pháp phát huy những mặt tốt, tích cực.
Và chỉ ra những hạn chế cần phải khắc phục, từ đó từng bước nâng cao chất lượng giáo dục trong các trường Công an Nhân dân trong thời gian tới.
Để hội thi đạt được mục đích yêu cầu đề ra, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị ban tổ chức tạo mọi điều kiện tốt nhất về cơ sở vật chất, phương tiện kỹ thuật, thời gian để các giảng viên thể hiện được hết khả năng sở trường của mình.
Ban giám khảo nêu cao tinh thần trách nhiệm, thật sự công tâm, khách quan trong việc đánh giá năng lực chuyên môn nghiệp vụ của đội ngũ giảng viên tham gia dự thi.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị các giảng viên tham gia hội thi cần bình tĩnh, tự tin, tích cực tham gia hội thi với tinh thần trách nhiệm và sự quyết tâm để gặt hái được kết quả cao nhất.
Thưa quý vị, hoàn thiện thể chế pháp luật trong lĩnh vực bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ là quan điểm chỉ đạo xuyên suốt thống nhất của Đảng và Nhà nước trong thời gian qua.
Là sự cụ thể hóa hiến pháp.
Để giải quyết những vấn đề thực tiễn về trật tự an toàn giao thông đường bộ trong tình hình mới. Trật tự an toàn giao thông đường bộ liên quan tác động trực tiếp đến quyền con người.
Đó là quyền được an toàn về tính mạng, sức khỏe, tài sản của người dân khi tham gia giao thông.
Đáp ứng yêu cầu của thực tiễn trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, tiếp cận từ góc độ bảo vệ và bảo đảm quyền con người.
Dự án Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ do Bộ Công an chủ trì soạn thảo và xây dựng đã đưa ra những vấn đề mới chưa được quy định cụ thể trong Luật Giao thông đường bộ năm 2008.
Với 6 nhóm chính sách, luật hướng tới mục tiêu cuối cùng là sự an toàn của người dân và sự chặt chẽ, hiệu quả trong quản lý nhà nước đối với lĩnh vực trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Lần đầu tiên, công tác giải quyết tai nạn giao thông được quy định một cách cụ thể, chặt chẽ trong dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Trong thực tế, trung bình mỗi năm tại Việt Nam, tai nạn giao thông cướp đi sinh mạng của 9.000 người, gần 30.000 người bị thương.
Công tác giải quyết tai nạn giao thông là nhiệm vụ thường xuyên của các cơ quan chức năng.
Thế nhưng luật giao thông đường bộ năm 2008 không quy định cụ thể về vấn đề này, dẫn đến nhiều khó khăn vướng mắc trong hoạt động bảo vệ hiện trường, thu thập thông tin ban đầu, công tác phối hợp giữa các đơn vị công an, y tế.
Hiện nay thì các chế định quy định về tai nạn giao thông và ủn tắc giao thông chủ yếu được quy định.
Bởi các thông tư của Bộ Công an và một số thông tư của các bộ ngành có liên quan.
Do vậy là trong quá trình thực thi chúng tôi cũng gặp một số khó khăn nhất định như là công tác phối hợp giữa các đơn vị có liên quan và người dân mà hiểu biết về quyền và nghĩa vụ trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông, tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông còn hạn chế.
Do vậy là cần phải có một đạo luật cụ thể hóa các chính sách này, góp phần là bảo đảm trật tự an toàn giao thông, bảo đảm tính mạng, sức khỏe, quyền con người cũng như là quyền công dân được quy định trong hiến pháp.
Vấn đề này đã được bổ sung điều chỉnh khi soạn thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Các chuyên gia đánh giá cao cơ quan soạn thảo luật khi đã tiếp cận vấn đề giải quyết tai nạn giao thông từ góc độ bảo đảm quyền con người.
Dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ quy định rất cụ thể, rõ ràng về giải quyết tai nạn giao thông đường bộ tại chương 5.
Từ nguyên tắc giải quyết tai nạn giao thông, trách nhiệm của cơ quan, tổ chức, cá nhân tại hiện trường.
Nơi xảy ra vụ tai nạn giao thông.
Trách nhiệm của ngành y tế, trách nhiệm của ngành công an, trách nhiệm của cơ quan bảo trì, khai thác đường bộ.
Trách nhiệm của cơ quan bảo hiểm, Ủy ban nhân dân các cấp trong giải quyết tai nạn giao thông.
Chúng ta biết là trong thời gian vừa qua thì có thể nói là cái tai nạn giao thông ở Việt Nam là một trong những nước mà tai nạn giao thông nó rất lớn.
Vài năm trở lại đây thì con số đó nó đã giảm đi.
Nhưng mà giảm đi gì thì giảm đi, chứ con số lượng mà hàng nghìn người chết trong hàng năm thì rõ ràng là cái tính mạng sức khỏe của cái người tham gia giao thông là không được bảo đảm.
Và điều đó là chúng ta các cơ quan chức năng là phải lưu ý cái này để làm sao mà chúng ta đảm bảo được cái quyền của mọi người tham gia giao thông được an toàn về tính mạng, sức khỏe khi người ta tham gia giao thông.
Sau hơn 13 năm thực hiện, Luật Giao thông Đường bộ năm 2008 đã không thể đáp ứng được đòi hỏi của thực tiễn.
Một trong những hạn chế lớn nhất của luật là không quy định rõ cơ quan nhà nước chịu trách nhiệm chính về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Dẫn đến quá trình thực hiện thiếu nhất quán, đồng bộ.
Nhất là giữa cơ quan quản lý nhà nước về an ninh trật tự và cơ quan quản lý nhà nước về hạ tầng kỹ thuật.
Việc chính phủ đồng ý thống nhất xây dựng hai dự án luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ và luật đường bộ thay thế luật giao thông đường bộ năm 2008.
Được nhiều chuyên gia đồng tình và khẳng định, hoàn thiện pháp luật là vấn đề cốt lõi để tạo chuyển biến trong công tác quản lý nhà nước đối với lĩnh vực giao thông.
Chúng ta cũng cần phải tham khảo những cái kinh nghiệm của thế giới trong xây dựng pháp luật trong lĩnh vực này.
Thì thông thường trên thế giới chúng tôi thấy rất ít nước người ta lại có cái luật, người ta điều chỉnh cả nhiều vấn đề trong một cái luật.
Ví dụ như điều chỉnh vấn đề về đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ, rồi về kết cấu hạ tầng giao thông, rồi về phát triển về cái dịch vụ giao thông vận tải, vân vân.
Mà các nước ấy, là người ta ban hành những cái luật riêng.
Cái công ước viên mà Việt Nam tham gia thì cũng nói chuyên sâu về vấn đề về an toàn giao thông đường bộ.
Ngoài ra là qua cái thực tiễn của đất nước của chúng ta thì đòi hỏi là nhà nước của chúng ta đã đến lúc là chúng ta muốn cho cái đảm bảo an ninh giao thông và trật tự an toàn giao thông tốt lên.
Thì có nhiều biện pháp, nhưng biện pháp đầu tiên là theo cá nhân tôi là với tư cách là nhà nghiên cứu thì cho rằng cần phải ban hành cái luật chuyên đề, chuyên sâu về lĩnh vực này.
Tất cả cuối cùng chúng ta đều phấn đấu vì hạnh phúc của nhân dân.
Cho nên trong văn kiện 13 của Đảng của chúng ta đấy cũng đã xác định.
Là gì? Hạnh phúc. Đây là một trong những cái mà được nhân dân đồng tình và đánh giá rất cao.
Và vì hạnh phúc nhân dân cho nên chúng ta phải là gì? Đẩy mạnh các cái hoạt động. Trước hết đó là hoàn thiện thể chế.
Mà trong nội dung hoàn thiện thể chế thì đó là cái vấn đề là xem xét, ban hành và điều chỉnh pháp luật cho nó phù hợp với cái yêu cầu của thực tiễn.
Đặc biệt trong bối cảnh chúng ta đang phấn đấu là an ninh con người.
Thì những cái việc xoay quanh cái việc biên soạn, rồi là chỉnh sửa, rồi là ban hành mới, nó phải phù hợp với cái mục tiêu chúng ta đang phấn đấu, với các cái yêu cầu của chúng ta đang phải thực hiện. Và chính cái việc đó đấy là cái việc chúng ta rà lại để chúng ta phân định, để tránh chồng chéo. Soạn thảo luật, Bộ Công an với tinh thần cầu thị, lắng nghe đã tiếp thu ý kiến đóng góp của các nhà quản lý, nhà nghiên cứu lý luận và thực tiễn. Mở các diễn đàn, giải đáp các vấn đề mà nhân dân quan tâm.